Liên quan đến vụ hỗn chiến nổ súng xảy ra tại khu vực siêu thị Bixi.
Thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã bắt giữ 12 đối tượng có liên quan.
Theo điều tra vào ngày 28 tháng 2 năm 2022 tại quán ăn Lan Rừng ở khu phố 7.
Phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Có xảy ra mâu thuẫn xô xát giữa Nguyễn Tất Sang, bạn gái của Hoàng Văn Danh.
Và Ca Thị Mỹ Linh, bạn gái của Nguyễn Thanh Tuấn.
Đến sáng ngày 1 tháng 3, Hoàng Văn Danh gọi điện cho Tuấn hẹn đến khu vực siêu thị Bixi.
Thuộc khu phố 2, phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa để đánh nhau.
Khi đi, Tuấn rủ thêm các đối tượng Chiến, Sang, Thạch và Lương.
Chuẩn bị hung khí là dao tự chế để đi đánh nhau.
Tại đây hai nhóm đối tượng sử dụng hung khí và súng công cụ hỗ trợ.
Xông vào hỗn chiến.
Trong quá trình rượt đuổi, nhóm của Danh đã nổ khoảng 10 phát súng.
Dương Quang Hà và Bùi Ngọc Trí sử dụng dao tự chế đuổi đánh nhóm của Tuấn.
Hậu quả Tuấn bị ba vết thương và Chiến bị một vết thương do đạn cao su gây ra.
Tại hiện trường, lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã thu giữ 10 vỏ đạn.
Một viên đạn cao su, một tuyếp sắt và ba dao tự chế.
Công an đang kêu gọi các đối tượng còn lại đang bỏ trốn.
Thì ra trình diện để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.